Thưa quý vị và các bạn, 17 năm đã trôi qua, những người dân nghèo ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vẫn nay đây, mai đó để đi tìm công lý cho mình.
Và mỗi lần đi qua mảnh đất của mình đã bị thu hồi sai quy định, họ lại trào nước mắt vì đau đớn, vì xót xa.
Kính mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phóng sự kỳ 3 của chúng tôi.
Về những dấu hiệu sai phạm của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang và Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Trong việc thu hồi đất để giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu.
Đầu tư xây dựng khu du lịch và giải trí sông Lô để thấu hiểu và để chia sẻ với những nỗi niềm của người dân.
Đây là khu du lịch giải trí Sông Lô, nay đã được đổi tên thành khu du lịch giải trí Nha Trang.
Ai đến đây tham quan cũng phải thốt lên khen ngợi vẻ đẹp và quy mô của nó.
Quả thật, khu du lịch này là một trong những khu vui chơi giải trí đẹp nhất thành phố Nha Trang.
Nhưng phía sau sự phồn thịnh của nó là nước mắt của những hộ dân nghèo.
Vậy điều gì đã khiến cho những người dân nghèo nơi đây phải rơi nước mắt?
Xin thưa, đó là việc cố tình phá dỡ 91 căn nhà của dân để thu hồi hơn 75 hecta đất ngoài dự án.
Những con số này được ông Nguyễn Công Phức và các hội viên Hội Luật gia thành phố Nha Trang thống kê thành danh sách cụ thể từ các quyết định 3074 QĐ-UB ngày 4 tháng 9 năm 2001.
Quyết định số 3302 QĐ-UB ngày 21 tháng 9 năm 2001.
Quyết định số 3568 QĐ-UB ngày 5 tháng 10 năm 2001.
Quyết định số 4349 QĐ-UB ngày 12 tháng 12 năm 2001.
Quyết định số 395 QĐ-UB ngày 30 tháng 1 năm 2002.
Trong số 91 căn nhà bị phá dỡ, có 24 căn nhà cấp 4 và 67 căn nhà tạm.
Về lý thuyết, những gì chúng tôi chứng minh từ số đầu tiên của chương trình này về việc lấy dư thừa của dân hơn 75 hecta đất là đúng.
Thì việc phá rỡ 91 căn nhà này là việc làm phi pháp.
Nhưng mà nó không cho.
Sự thật thế nào? Xin chờ câu trả lời từ cơ quan thanh kiểm tra của Trung ương.
Có một vấn đề chúng tôi xét thấy không thể không nói tới ở đây.
Đó là vấn đề giá cho thuê đất.
Chúng tôi lại tìm đến các cơ quan chức năng của tỉnh Khánh Hòa để tìm hiểu sự việc.
Và đây là quyết định số 1843 QĐ UBND ngày 9 tháng 7 năm 2015 của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu Nha Trang được chuyển mục đích sử dụng 254.714 m2 từ đất sản xuất kinh doanh sang đất ở nông thôn để xây biệt.
Theo luật đất đai năm 2013 thì trong cái chuyển đổi mục đích này, sử dụng đất này, luật quy định như thế này.
Ở cái khoản 3 điều 58 nó quy định thế này.
Một là cái người xin chuyển đổi đó là phải có năng lực tài chính để bảo đảm việc sử dụng đất theo tiến độ của dự án.
Tức là nó cái này là nó cho.
Thành lập một dự án mới chứ không phải là cho đi bán.
Là một cái ý thứ nhất.
Cái thứ thứ hai, quy quỹ theo quy định của pháp luật đầu tư.
Đấy nó không có quỹ quỹ, cho nó bán là nó bán nó bỏ túi thôi.
Thì nó bảo bộ túi này thì.
Nhưng quan chức tỉnh ủy Hoa phải biết.
Chênh lệch địa tấu bao nhiêu, họ biết chứ.
Giá đất nằm trong tay họ.
Họ bị chênh lệch địa tấu.
Họ sẽ ăn chia trong cái chuyển đổi này.
Liên kết lại toàn bộ sự việc từ việc thu hồi đất quá diện tích cho phép hơn 75 héc ta.
Cho đến việc ra quyết định chuyển đổi mục đích sử dụng đất sai quy định.
Chúng tôi nhận thấy ở đây có dấu hiệu tiêu cực.
Lý do vì sao thầy lại không đồng ý bàn giao cái đất này cho?
Tôi biết á, khi mà tôi biết đây mà cái dự án mà nó hình thành á.
Thì tôi biết rõ ràng là cái dự án này là nó không thật.
Mà dầu có thật chăng nữa.
Thì đối với chùa tôi lập là chùa đạo tràng là có luật pháp theo Phật của chính phủ.
Thành cho nên cái dự án mà cái dự án đây dầu cái như thế nào chăng nữa.
Thì nó không đúng luật pháp mà lấy cái đất chùa.
Tâm nguyện của Hòa thượng Thích Đức Dũng là giữ được mảnh đất ngôi chùa này.
Để vừa giữ đất, vừa giữ nước, vì đây là khu vực quốc phòng an ninh.
Trở lại câu chuyện vì sao 17 năm trôi qua.
Bốn đoàn công tác của Thanh tra Chính phủ vào làm việc mà sự việc ở dự án Sông Lô chưa được giải quyết.
Xin chỉ ra đây là một nguyên nhân mà nhiều người biến nó trở thành cái cớ.
Để che lấp những sai phạm ở dự án này.
Đó là báo cáo kết quả giám định số 12 BC DDBD ngày 12 tháng 1 năm 2005.
Của Cục Đo đạc và Bản đồ, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong báo cáo này, Cục Đo đạc Bản đồ viết.
Khu dự án được thể hiện bằng 15 thửa, từ thửa số 01 đến thửa số 15.
Diện tích đất công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu hiện đang sử dụng.
Gồm 3 thửa đất lớn là 04, 06 và 14.
Tổng diện tích là 168,78 ha.
Tuy nhiên, họ lại không đề cập đến 12 thửa nhỏ còn lại.
Là người làm công tác giám định, phụ trách chỉ đạo công tác giám định.
Khi ở Sở Tư pháp thì tôi nói cái báo cáo đó không phải là báo cáo giám định.
Vì sao tôi nói? Là vì một mấy lý do.
Một là không có giám định viên.
Mà cái giám định thì đều.
Cơ bản là phải có giám định viên.
Nhưng ở đó không có ai kiểm định viên cả.
Chỉ có ông Nguyễn Văn Bảy là chuyên viên được cử làm tổ trưởng tổ giám định.
Chứ ông không phải là giám định viên.
Giám định viên là phải được nhà nước bổ nhiệm và công nhận.
Đó là một cái thứ nhất.
Thành tôi nói văn bản đó không phải là tài liệu giám định.
Cái thứ hai.
Văn bản đó không phải là tài liệu giám định.
Văn bản đó không do giám định viên ký.
Về nguyên tắc thì nó có hai cái.
Một, nếu có những cái tổ giám định có chuyên nghiệp thì họ có quân dấu của họ.
Khi họ ký và họ đóng dấu.
Giám định pháp y hay là giám định xây dựng hay là giám định gì gì đó.
Luật chuyên ngành.
Phải không ạ?
Nếu là giá cả thì tài chính.
Tức là nó có giám định viên.
Nếu tổ chức chuyên nghiệp, tổ chức đó là có tổ chức đàng hoàng thì nó có con dấu và nó ký nó đóng dấu.
Nếu nó không có con dấu thì giám định viên ký và cơ quan chủ quản đóng dấu xác nhận chữ ký của cái ông đó.
Tại vì giám định viên là người chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về cái kết quả giám định đúng hay sai.
Nhưng mà đấy, cái báo cáo 12 là do một trong là phó cục trưởng phụ trách cục đo đạc bản đồ.
Thì làm sao gọi là từ là giám định?
Hơn nữa, có một điều hết sức vô lý.
Đó là từ nhiều năm nay, Thủ tướng Chính phủ liên tục có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa và các cơ quan chức năng vào cuộc giải quyết dứt điểm những khiếu kiện của người dân.
Bị ảnh hưởng bởi dự án khu du lịch và giải trí sông Lô.
Nhưng các cơ quan chức năng không hề có động thái gì.
Ngày 30 tháng 12 năm 2015, Văn phòng Chính phủ đã có thông báo truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng.
Chỉ đạo Thanh tra Chính phủ chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa rà soát, làm rõ các trường hợp trùng lặp trong việc đền bù thu hồi đất của các hộ dân.
Giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Hoàn Cầu thuê để thực hiện dự án.
Và có thông báo gửi Hội Luật gia Việt Nam, Hội Luật gia thành phố Nha Trang và bà Nguyễn Thị Thu Hà.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 31 tháng 3 năm 2016.
Vậy mà đến nay đã hết năm 2018, chỉ đạo này vẫn chưa được thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, những người làm tuyên truyền như chúng tôi, đi nhiều, tiếp xúc nhiều, lắng nghe đa chiều.
Để có được những thông tin khách quan. Đây là một trong những vụ việc điển hình mà phóng viên INTV phải dày công tìm hiểu.
Những thông tin mà chúng tôi đưa ra là có cơ sở và được chứng minh bằng văn bản giấy tờ và các tài liệu cụ thể.
Hy vọng các cơ quan có thẩm quyền của chính phủ sẽ sớm vào cuộc để giải quyết dứt điểm những vướng mắc ở dự án khu du lịch giải trí sông Lô.
Chúng tôi cũng xin được kết thúc loạt phóng sự điều tra này ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.